Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và đoàn công tác.
Đã tới thăm tặng quà cho các hộ gia đình chính sách, các em học sinh nghèo vượt khó.
Tại xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Sau khi nghe báo cáo kết quả thực hiện chương trình Tết vì người nghèo.
Xuân Canh Tý năm 2020 của tỉnh Nghệ An. Đồng chí Tòng Thị Phóng mong muốn thời gian tới.
Tỉnh tiếp tục làm tốt công tác an sinh xã hội, chăm lo đời sống vật chất.
Tinh thần cho người có công, hộ gia đình gặp hoàn cảnh khó khăn.
Dịp này, đồng chí Tòng Thị Phóng và đoàn công tác đã thăm hỏi và tặng quà cho mẹ Việt Nam anh hùng Đặng Thị Lai.
Ở huyện Quỳnh Lưu, tặng quà cho 20 hộ gia đình chính sách, 50 hộ gia đình phụ nữ nghèo.
Khuyết tật có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, hỗ trợ mái ấm tình thương cho 4 hộ.
Xây dựng 5 công trình nước sạch, công trình vệ sinh cho 5 hộ gia đình.
Trao 30 suất học bổng cho các cháu học sinh nghèo vượt khó học giỏi.
Và trao tặng 20 triệu đồng cho Hội khuyến học xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu.
Cũng trong sáng nay, đồng chí Tòng Thị Phóng và đoàn công tác đã thành kính dâng hoa, dâng hương.
Tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, huyện Nam Đàn.